Tổ chức giám sát nhân quyền Syria SOHR cho biết có 16 người thiệt mạng trong các cuộc không kích tại tỉnh Deir ez-Zor, miền đông Syria vào ngày 26 tháng 3.
Trong đó có các thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Iran.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo có một nhân viên của tổ chức này cũng đã thiệt mạng trong cuộc không kích.
Theo SOHR, các cuộc không kích nhằm vào một biệt thự ở thành phố Deir và thị trấn Albu Kamal ở khu vực biên giới với Iraq.
Trong số những người thiệt mạng có một cố vấn thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Iran cùng hai nhân viên an ninh hộ tống.
Cùng một số thành viên các nhóm vũ trang Syri và Iraq thân Iran.
Ngoài ra có hơn 30 người bị thương, trong đó có dân thường.
WHO cho biết một nhân viên của tổ chức này thiệt mạng trong một cuộc không kích.
SOHR không nêu rõ bên nào tiến hành các cuộc không kích nói trên.
Quân đội Syri cáo buộc các lực lượng Mỹ tiến hành các cuộc tấn công.
Tuy nhiên, Enab Baladi, một tổ chức truyền thông phi lợi nhuận ở Syria.
Dẫn lời một quan chức Bộ Quốc phòng Mỹ khẳng định Mỹ không tiến hành bất cứ một cuộc tấn công nào ở Syria trong vòng 24.